Tại Tây Ninh, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với tỉnh ủy Tây Ninh tổ chức hội nghị báo cáo viên Trung ương trực tuyến tháng 11 năm 2000.
Nhằm thông tin định hướng tuyên truyền những vấn đề quan trọng trong nước và quốc tế.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được nghe báo cáo viên thông tin về chuyên đề xây dựng Quân đội Nhân dân Việt Nam cách mạng.
Chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, bảo vệ vững chắc Tổ quốc trong tình hình mới.
Bên cạnh đó, các báo cáo viên Ban Tuyên giáo Trung ương cũng đã thông tin nhanh tới các đại biểu về kết quả hội nghị lần thứ 11 Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Định hướng công tác thông tin trong thời gian tới, đồng chí Lê Mạnh Hùng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đề nghị các báo cáo viên tỉnh ủy đẩy mạnh tuyên truyền về kết quả hội nghị lần thứ 11 Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Tiếp tục tuyên truyền về kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, tuyên truyền về những kết quả đạt được trong lĩnh vực kinh tế xã hội tháng 10 năm 2019 và nhiệm vụ giải pháp các tháng cuối năm.